Tại thành phố Hồ Chí Minh, tạp chí Doanh nghiệp và Hội nhập phối hợp Mạnh Thường Quân.
Tổ chức trao quà tại Sư đoàn 367, Sư đoàn 370 ở Quân chủng Phòng không Không quân.
Nhằm động viên tinh thần góp phần phòng chống dịch bệnh và chăm lo sức khỏe cho bộ đội.
Đại diện công ty trách nhiệm hữu hạng Trà Ngọc Duy đã trao tặng 3.000 phần quà trị giá hơn 450 triệu đồng.
Cho các đơn vị thuộc Quân chủng Phòng không Không quân, gồm những sản phẩm bổ sung dưỡng chất.
Cho các cán bộ chiến sĩ trong công tác huấn luyện phòng tránh dịch bệnh.
Hơn 2 tháng qua, đội ngũ phi công sư đoàn không quân 370 và cán bộ chiến sĩ sư đoàn phòng không 367.
Đã huấn luyện nâng cao trình độ kỹ thuật, chiến thuật, sử dụng thành thạo các trang thiết bị, vũ khí.
Thực hành chiến đấu, hiệp đồng chiến đấu với các quân chủng, binh chủng, lực lượng có liên quan.
Để bảo vệ vững chắc bầu trời Tổ quốc.
Dịp này, tạp chí Doanh nghiệp và Hội nhập Việt Nam và Mạnh Thường Quân tặng quà cho cảnh sát biển.
Và ngư dân đang ngày đêm bám biển bảo vệ chủ quyền biển đảo Tổ quốc.
Tổng số quà là 10.000 phần quà, trị giá 1,5 tỷ đồng.